cảm ơn các bạn đã theo dõi
Trong bản tin ngày hôm nay, thứ năm ngày 6 tháng 1. Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế. Một xe ô tô 7 chỗ ngồi chở hàng nghi vấn nhập lậu vừa bị lực lượng liên ngành tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ. Qua kiểm tra xe ô tô do Trần Ngọc Dũng, sinh năm 1977, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có chở hàng chục nồi áp suất và một máy lọc không khí nghi vấn hàng nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Cũng tại An Giang, liên quan đến chủ buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Sang, cư trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội rửa tiền.
Bị can Nguyễn Văn Sang đã có hành vi tham gia trực tiếp vào các giao dịch ngân hàng nhằm che giấu nguồn gốc bất hợp pháp số tiền hơn 1,3 tỷ đồng có được từ hoạt động buôn lậu của bà trùm Mười Tường phạm tội mà có.
Khám xét nơi ở của bị can Nguyễn Văn Sang, lực lượng công an đã thu giữ được một số tài liệu, tăng vật liên quan đến vụ án.
Nhu cầu tiêu dùng dịp Tết Nguyên đán bắt đầu tăng, đây cũng là thời điểm tình trạng buôn lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng ngày càng tăng.
Ngày 5 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã đồng loạt tiến hành kiểm tra, khám xét hàng chục điểm sản xuất, buôn bán hàng giả trên địa bàn tỉnh.
Khám xét 4 địa điểm tại thành phố Biên Hòa, Công an tỉnh Đồng Nai thu giữ nhiều tăng vật liên quan như bao bì.
Của một số hãng sản xuất bột ngọt và bột giặt.
Cùng thời điểm trên, lực lượng chức năng khác đã tiến hành khám xét khẩn cấp 13 điểm sản xuất khác.
Tại địa bàn huyện Trảng Bom, huyện Thống Nhất và thành phố Hồ Chí Minh.
Em lấy cái hàng của hàng nó khác nhãn hiệu rồi em về em chiết em sang vào bên cái hàng Omo.
Khám xét tại những điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ hơn 10 tấn hàng hóa không có hóa đơn chứng.
Xuất xứ và nhiều phương tiện dùng để đóng gói, bao bì, nhãn mác dùng để sản xuất hàng giả. Chúng tôi đã chia ra nhiều mũi để là tiến hành bắt quả tang các đối tượng liên quan trực tiếp cũng như các đối tượng cung cấp nguyên vật liệu.
Và các cái bao bì để cho các cái đối tượng trực tiếp sản xuất các cái hãng bột ngọt ở trên địa bàn Đồng Nai.
Cũng như địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và các huyện lân cận.
Chúng tôi khám xét nhiều điểm, thu giữ nhiều xe tải lớn có những dấu hiệu làm giả về các cái mặt hàng lương thực, thực phẩm.
Các đối tượng khai nhận số hàng hóa này được mua tại tp hcm, sau đó đưa về pha trộn, đóng gói, làm giả các thương hiệu trên thị trường.
Rồi đưa đi tiêu thụ tại các địa bàn ở Đồng Nai.
Hiện lực lượng công an đã niêm phong toàn bộ số lượng hàng hóa không rõ nguồn gốc, hóa đơn chứng từ để tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định.
Cho vay lãi với lãi suất 146% một năm, đối tượng Dương Ngọc Tuân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Vĩnh Hưng Ninh Thuận.
Có hộ khẩu thường trú tại thành phố Hải Phòng, vừa bị công an tỉnh Ninh Thuận bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khi khách hàng vay tiền, công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận yêu cầu có xe máy chính chủ và phải ký giấy bán xe cho công ty này với giá bán bằng số tiền mà khách hàng cần vay.
Sau đó, người vay tiền ký hợp đồng thuê lại xe của chính.
Phí thuê xe là số tiền lãi khách hàng phải trả với lãi suất 4% một ngày, tức là 146% một năm.
Cá biệt có trường hợp vay 10 triệu đồng nhưng phải đóng số tiền lãi lên đến 124 triệu đồng.
để quản lý hoạt động cho vay lãi nặng công ty vĩnh hưng ninh thuận đã thuê tài khoản đại lý trên hệ thống ebot tám mươi sáu com
Đó, người vay đã ký hợp đồng mua bán xe có giá trị rất thấp so với giá trị thực của tài sản. Để quản lý hoạt động cho vay lãi nặng, công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận đã thuê tài khoản đại lý trên hệ thống ebot86.com.
Từ tháng 6 năm 2017 đến nay, công ty này đã cho vay gần 2.000 người với số tiền hơn 103,6 tỷ đồng, thu tổng lãi gần 21,5 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Thưa quý vị, Việt Nam là quốc gia có nhiều loại nông sản xuất khẩu chủ lực, có tính chất mùa vụ, dễ gặp khó khăn, áp lực tiêu thụ khi vào mùa thu hoạch.
Nhất là khi phải đối mặt với dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân những ngày vừa qua, hàng chục điểm bán mít Thái, Thanh Long, dưa hấu với số lượng lớn được bày bán la liệt trên nhiều tuyến đường tại Hà Nội chờ giải cứu.
Trong khi các cửa khẩu biên giới xuất khẩu sang Trung Quốc gần như không đáp ứng được điều này.
Đặt ra vấn đề các doanh nghiệp, địa phương và bộ ban ngành phải chủ động tăng cường kết nối để tiêu thụ các mặt hàng nông sản trong nước.
Là công ty chế biến các sản phẩm Việt, nói không với hàng ngoại.
Doanh nghiệp này luôn mong muốn gia tăng giá trị nông sản Việt.
Bằng các hoạt động thiết thực, doanh nghiệp đã cùng Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội tiêu thụ một lượng nông sản lớn cho người nông dân. Hiện tại Vinanutrifood cũng đang hướng tới làm việc với tất cả các đơn vị, như ví dụ như là các đơn vị hợp tác xã hoặc là các hộ kinh doanh hoặc là các đơn vị mà doanh nghiệp ở dưới địa phương, nhưng mà họ có thể bao tiêu thu mua được rất là nhiều các sản phẩm nông sản cho bà con, để đưa tất cả các sản phẩm nông sản của bà con từ dòng tươi cho đến các cái dòng sấy khô hay sấy dẻo lên kệ siêu thị Nutrimart tại Việt Nam và hướng tới thị trường.
Cũng sử dụng các loại nông sản từ vùng núi Tây Bắc làm nguyên liệu để chế biến trong nhiều năm qua.
Việc sấy khô các loại quả như mơ, mận, mít để làm mứt kẹo, ô mai đã khiến cho các sản phẩm của công ty này có thời hạn sử dụng cao hơn, thu hút người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Cái nông sản là nó có mùa vụ.
Và mùa vụ thì.
Bao giờ nó cũng bị sức ép rất là lớn lên cái hệ thống tiêu thụ cũng như là chế biến.
Vì vậy cho nên chỉ có những cái doanh nghiệp chế biến sau thu hoạch mới có thể giúp được đồng bào nâng cao cái giá trị của sản phẩm và làm cho cái thời gian lưu trữ các cái sản phẩm sau thu hoạch nó được dài hơn.
Trong tháng cuối năm, dịch Covid-19 còn nhiều diễn biến phức tạp, tác động tiêu cực đến sản xuất, lưu thông, tiêu thụ nông sản cũng như việc cung ứng nguyên vật liệu.
Phục vụ sản xuất.
Và thời gian tới, nhiều loại nông sản sẽ vào vụ thu hoạch, có nguy cơ dư thừa nguồn cung ở các vùng sản xuất.
Do đó các bộ ngành cần linh hoạt triển khai các giải pháp tiêu thụ sản phẩm.
Các đơn vị liên quan của Bộ Công Thương cũng rất là tích cực để làm việc với lại các địa phương.
Cụ thể là từ giờ đến cuối năm chúng tôi sẽ xúc tiến và kết nối tiêu thụ nông sản theo cái hướng là theo vùng như thế là một.
Nhưng chúng tôi cũng sẽ là xúc tiến chéo.
Tiêu thụ theo là nhóm sản phẩm, vừa là tiêu thụ trong nước và vừa là xuất khẩu một cách hiệu quả nhất.
Ngoài ra, việc đổi mới quy trình trồng cấy theo hướng phát triển vùng nguyên liệu nông sản tập trung sản xuất hiệu quả.
Việc này được xem là giải pháp thiết thực trong nông nghiệp, tránh tình trạng được mùa mất giá, nâng cao thu nhập cho người dân.
Cái việc mà quy hoạch các cái vùng nguyên nhân vật liệu, tạo ra các cái mối liên kết để tạo thành cái.
Dây chuyền sản xuất kinh doanh cũng như tạo ra cái chuỗi giá trị trở thành một trong những cái đòi hỏi rất bức thiết giúp cho cái nông nghiệp của chúng ta chuyển mình thành cái nông nghiệp công nghệ cao.
Ảnh hưởng của dịch bệnh là yếu tố khách quan, cũng là tác động không mong muốn đến nông sản Việt.
Tuy nhiên, về lâu về dài, mặt hàng nông sản Việt cũng cần các giải pháp hiệu quả, đồng bộ để đảm bảo đầu ra cũng như giữ vững được giá trị thương hiệu trên thị trường trong và ngoài nước.
Tại Đà Nẵng, Sở Du lịch thành phố vừa phối hợp với Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel ra mắt sàn giao dịch thương mại điện tử kết hợp triển lãm ảo du lịch.
Đây là những sản phẩm đánh dấu cho nỗ lực chuyển đổi số trong lĩnh vực du lịch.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
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
Cơ quan quản lý nhà nước có thể tích hợp phân tích nhu cầu, thói quen khách hàng, hỗ trợ cho việc quy hoạch, ban hành chính.
Sách du lịch địa phương, các doanh nghiệp cũng quản lý phòng dịch vụ booking, nhà cung cấp khách hàng thuận lợi hơn. Đặc biệt khắc phục nhược điểm của những trang điện tử hiện đại, sàn giao dịch thương mại điện tử vừa ra mắt sẽ mang tới những lợi ích tối đa cho khách hàng có nhu cầu đặt tour đi du lịch. Đối với lại các cái trang điện tử.

Doanh nghiệp có thể tham gia giới thiệu những cái dịch vụ của họ, từ đó là tạo cái sức mua, những cái kích cầu cho những cái dịch vụ du lịch. Với những ứng dụng đã được ra mắt, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng sẽ đẩy mạnh việc triển khai.
Điều này được kỳ vọng sẽ góp phần khôi phục hoạt động du lịch trong thời gian đến.